Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện nợ xấu cho vay theo Nghị định số 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản có xu hướng tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh, thành phố ven biển.
Báo cáo của Ngân hàng Nhà nước cho thấy đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2017, thời điểm dừng ký kết mới hợp đồng cho vay đóng mới nâng cấp tàu.
Các ngân hàng đã ký hợp đồng tín dụng đối với ngư dân để cho vay đóng mới, nâng cấp 1.177 tàu, với tổng số tiền cam kết cho vay đạt trên 11.700 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 9 năm 2019, dư nợ cho vay theo chương trình đạt 10.270 tỷ đồng.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước, ngoài một số nguyên nhân khách quan bất khả kháng dẫn đến việc ngư dân không trả được nợ vay.
Thì nhiều ngư dân có thái độ chây ý, thiếu trách nhiệm trả nợ ngân hàng, coi đây là nguồn vốn ưu đãi của nhà nước.
Trước thực trạng này, Ngân hàng Nhà nước đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ và đề xuất đẩy nhanh việc thực hiện một số giải pháp đồng bộ.
Từ các bộ ngành trung ương đến chính quyền địa phương các cấp, các hiệp hội nhằm hỗ trợ ngư dân, hỗ trợ ngân hàng thương mại thu hồi nợ vay, hạn chế nợ xấu gia tăng.